Xin kính chào quý vị và các bạn.
Thời tiết phổ biến ít mưa, ngày nắng được nhận định tiếp tục duy trì trong ngày mai.
Tại khu vực phía Đông Bắc Bộ.
Sau đó từ chiều tối và đêm mai.
Với sự di chuyển lên phía bắc của vùng áp thấp trên Biển Đông.
Ven biển phía Đông Bắc Bộ sẽ bắt đầu có mưa rào và rông.
Cục bộ có mưa vừa mưa to.
Vùng mưa dần lan rộng ra các tỉnh thành Bắc Bộ trong ngày 19 và ngày 20.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày mai ở mức là 27 ba mươi độ.
Sau đó giảm mỗi ngày 1 độ trong 2 ngày tiếp theo.
Phía Tây Bắc Bộ phổ biến ít mưa trong ngày mai.
Sau đó sang đến ngày 19 và ngày 20.
Các khu vực khác bắt đầu có mưa.
Nhiệt độ tại các tỉnh thành thuộc khu vực phía Tây Bắc Bộ trong 3 ngày tới.
Ít biến động, cao nhất vào lúc trưa chiều.
Ở mức là 27 đến 30 độ.
Tại các tỉnh từ Thanh Hóa đến khu vực Thừa Thiên Huế.
Mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to.
Sẽ duy trì tại phần phía nam của khu vực này.
Và lan dần sang phần phía bắc của khu vực.
Gây mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to và rông.
Đến hết ngày 19, sau đó sẽ giảm dần.
Nhiệt độ cao nhất tại khu vực này.
Trong 2 ngày tới.
Ở mức là 26 hai mươi chín độ.
Sau đó tăng thêm 2 độ trong ngày 20.
Tại các tỉnh từ Đà Nẵng.
Đến khu vực Ninh Thuận, Bình Thuận.
Từ chiều mai mưa sẽ giảm dần xuống diện giải rác.
và xuất hiện về chiều tối.
Ban ngày thời tiết mát mẻ với nhiệt độ cao nhất.
Ngày mai là 27 đến 30 độ.
Sau đó tăng chậm trong 2 ngày tiếp theo.
Tây Nguyên sẽ có mưa, mưa vừa.
Cục bộ có mưa to từ nay.
đến hết ngày mười chín
Nhiệt độ cao nhất trong ngày chỉ phổ biến.
Ở mức là 26 hai mươi 29 độ.
Từ khoảng ngày 20, mưa giảm hẳn.
Về diện và lượng.
Ban ngày trời có nắng.
Nên nhiệt độ sẽ tăng nhẹ trở lại.
Các tỉnh thành Nam Bộ.
Do chịu ảnh hưởng của gió Tây Nam.
Và giải hội tụ nhiệt đới.
Nên sẽ có mưa, mưa vừa.
Cục bộ có mưa to từ nay đến hết ngày mười chín.
Nhiệt độ cao nhất ở mức là 29 ba mươi hai độ.
Sau đó giải hội tụ yếu đi.
Mưa sẽ giảm nhanh tại khu vực này.
Vì vậy nhiệt độ sẽ tăng nhẹ lên mức là 30 ba mươi ba.
23 độ.
nhiệt độ andreas là premium